Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu hiện đã đạt chuẩn đô thị loại 3.
Thế nhưng, năng lực lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiệm vụ của tổ chức đảng.
Đoàn thể ở một số bản, tổ dân phố chưa cao, dẫn đến đời sống của người dân còn nhiều khó khăn.
Công tác quản lý khu phố, bản, trật tự đô thị còn nhiều bất cập, tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Trước thực tế đó, năm 2015, Thành ủy Lai Châu đã ban hành nghị quyết số 10.
Về việc đưa các tri bộ, đảng bộ trực thuộc Đảng bộ thành phố giúp bản, tổ dân phố phát triển toàn diện.
Hơn một năm qua, việc thực hiện nghị quyết đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Gia đình anh Má A Sì.
Người dân tộc Mông ở bản Gia Khâu 1 có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Một mình anh nuôi hai con nhỏ trong ngôi nhà cũ nát.
Từ khi được Đảng bộ Công an và Chi bộ Phòng Văn hóa Thông tin thành phố Lai Châu giúp dựng căn nhà mới.
Hỗ trợ kinh phí ăn học cho hai trẻ đến lúc trưởng thành.
Anh Má A Sì có điều kiện hơn để tập trung làm ăn.
Trước đây cuộc sống của mình rất là nghèo.
Do cuộc sống khó khăn quá nên vợ nó mới bỏ mình, bỏ con mà đi.
Từ ngày được các cơ quan.
Đoàn thể giúp đỡ làm cho cái nhà để ở, hỗ trợ tiền cho hai đứa con ăn học.
Mình có thời gian làm nương, làm vườn, chăn nuôi để phát triển kinh tế.
Sau này nuôi các con khôn lớn.
Bây giờ thì cuộc sống của mình cũng đỡ vất vả đi rất nhiều.
Mình rất cảm ơn các ban ngành, đoàn thể đã hỗ trợ giúp mình.
Hơn một năm trước, Gia Khâu 1 là bản khó khăn nhất của xã Nậm Lỏng.
Tình hình an ninh trật tự có nhiều phức tạp.
Triển khai thực hiện nghị quyết của thành ủy.
Đảng bộ Công an thành phố Lai Châu, tri bộ Phòng Văn hóa và Thông tin thành phố.
Đã chủ động khảo sát, đánh giá, lập phương án, kế hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố hệ thống chính trị giúp bản Gia Khâu 1.
Rồi cùng với cán bộ, dân bản đề ra giải pháp thực hiện.
Nhờ đó, từ một bản nghèo đến nay kinh tế của bản Gia Khâu đã có nhiều khởi sắc.
Bản đã khôi phục và phát triển được nghề thêu thổ cẩm truyền thống.
Phát triển du lịch cộng đồng, làm vườn, trồng rau, xây dựng chuồng chăn nuôi gia súc, gia cầm theo mô hình mới. Đảng bộ thành phố cũng đã phân công nhiệm vụ cho hai chi bộ của chi bộ công an và chi bộ phòng văn hóa thành phố xuống giúp chi bộ bản Giao Khâu 1. Theo đánh giá kết quả trong cái thời gian qua thì cái chi bộ Giao Khâu 1 ấy, có cái.
Phần phát triển. Cái việc thứ nhất là về tình hình an ninh, chính trị của bản không ổn định.
Và kinh tế xã hội của bản thì ngày càng nâng lên.
Theo cái nghị quyết của thành phố cũng như là của Đảng bộ xã.
Hàng tháng, vào kỳ sinh hoạt của các tri bộ bản.
Tổ dân phố đều có sự góp mặt của các đồng chí thuộc đảng bộ, tri bộ cấp trên trực tiếp xuống tham dự.
Ngoài việc đóng góp các ý kiến giúp bản.
Khu phố định hướng phát triển kinh tế.
Còn hướng dẫn về chuyên môn nghiệp vụ giúp tri bộ và các tổ chức đoàn thể sở tại.
Định hướng nội dung sinh hoạt, xây dựng các nhiệm vụ trọng tâm từng giai đoạn để nâng cao chất lượng hoạt động.
Đến cái thời điểm này thì đối với lại chi bộ là và các đoàn thể thì cũng.
Về cái năng lực và cái trình độ thì cũng đã được nâng lên về cái nhận thức rồi và về cái việc tổ chức sinh hoạt.
Nội dung thì cũng đã đảm bảo theo đúng cái yêu cầu.
Và hiện nay thì tất cả các chi bộ.
Các đoàn thể và tổ dân phố thì cũng đã tổ chức sinh hoạt định kỳ hàng tháng.
Qua nắm tình hình tại dân.
Thì cũng thấy rằng là những cái nghị quyết rồi là những cái chính sách rồi chế độ.
Các mục tiêu chỉ tiêu của phường như của thành phố thì cũng đã quán triệt đến người dân.
Và người dân cũng đã tổ chức thực hiện theo đúng cái quy định và cái yêu cầu đã đề ra.
Qua hơn một năm triển khai thực hiện nghị quyết 10 của Đảng bộ thành phố Lai Châu.
Đến nay ở 32 bản tổ dân phố kém phát triển.
đã có hai tri bộ
Chi bộ đạt trong sạch vững mạnh tiêu biểu.
Ba tri bộ đạt trong sạch vững mạnh, không còn tri bộ yếu kém.
Thông qua những việc làm cụ thể, các tri bộ, đảng bộ trực thuộc thành ủy.
Đã giúp đỡ các bản, tổ dân phố như xây mới, cải tạo chuồng trại.
Hỗ trợ mua con giống, thức ăn, giúp sửa chữa.
Làm mới nhà cho các hộ gia đình đặc biệt khó khăn.
Công tác an sinh xã hội xóa đói giảm nghèo được triển khai sâu rộng.
Tình hình an ninh trật tự được giữ vững.
Chúng tôi suy nghĩ là nếu mà muốn làm tốt cái nghị quyết này.
Thì mỗi chi đảng bộ mà giúp cái thôn bản ấy.
Phải hết sức trách nhiệm, đầu tiên là phải trách nhiệm đã.
Thứ hai phải làm tốt công tác dân vận. Đấy, dân vận.
Mà tạo niềm tin giống như là giữa chi bộ, đảng bộ mình với bà con nhân dân.
Trong bản mà học tổ dân phố đấy phải gắn kết với nhau.
Nếu mà làm tốt được cái việc đó thì chúng ta mới triển khai được tốt cái nghị quyết này.
Qua những kết quả đã đạt được, có thể thấy.
Việc thực hiện nghị quyết đã từng bước phát huy được vai trò trách nhiệm của cấp ủy.
Chính quyền và các đoàn thể cấp thành phố trong việc nắm bắt những khó khăn, vướng mắc ở cơ sở.
Để có giải pháp giúp đỡ hiệu quả, góp phần cung cấp ủy chính quyền ở thôn bản.
Tổ dân phố phát triển kinh tế xã hội, nâng cao hiệu quả hoạt động của đội ngũ cán bộ cơ sở.
Giúp các bản tổ dân phố phát triển toàn diện, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu.
Đến năm 2020, thành phố Lai Châu không còn hộ nghèo như đã đề ra tại Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ ba.